Hà Nội thì tận 11, 12 giờ trưa vẫn chìm trong màn sương mù và mưa nhỏ, làm cho tầm nhìn xa bị giảm đáng kể.
Dự báo trong đêm nay, một khối khí lạnh nhỏ nữa lại tăng cường thêm xuống nước ta.
Nhưng hướng di chuyển của nó chủ yếu vẫn là lệch về phía biển.
Như vậy, đới gió đông đến đông nam ẩm lại hoạt động mạnh mẽ hơn.
Vì thế, ở các tỉnh phía Đông Bắc Bộ và Hà Nội, trong đêm nay và cả ngày mai.
Tiếp tục duy trì tình trạng mưa nhỏ, mưa phùn và sương mù trộn lẫn.
Nền nhiệt ngày đêm không khác nhau nhiều.
Thấp nhất cho đêm nay ở các tỉnh phía đông sẽ vào khoảng 15 mười bảy độ.
Thì vào ngày mai nhiệt độ ở đây cũng chỉ giao động trong khoảng là 19 cho đến 22 độ.
Trong khi đó, ở các tỉnh phía Tây Bắc Bộ, ảnh hưởng của gió đông ẩm đến khu vực này ít hơn.
Nên dù trời nhiều mây nhưng mưa thì cũng chỉ xuất hiện ở một vài nơi.
Hiện tượng sương mù cũng xảy ra nhưng không dày.
Đến trưa và chiều mai còn có khả năng xuất hiện nắng nhẹ.
Nên nhiệt độ cao nhất ngày mai ở Tây Bắc Bộ sẽ phổ biến từ 23 cho đến 25 độ.
Với miền Trung, từ Bắc đến Nam thời tiết có xu hướng tốt dần.
Ở các tỉnh thành từ Thanh Hóa trở vào cho đến Thừa Thiên Huế.
Thì chịu ảnh hưởng của khối không khí lạnh ở phía bắc.
Nên trời nhiều mây cả ngày, đêm có mưa vài nơi.
Sáng sớm cũng xảy ra sương mù che phủ.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày sẽ giao động ở mức là 23 cho đến 24 độ.
Ở khu vực các tỉnh thành từ Đà Nẵng đến Bình Định, mây chỉ nhiều trong đêm nay.
Đến trưa và chiều mai mây giảm và trời hứng nắng.
Nhiệt độ ở mức là 25 cho đến 27 độ.
Còn đối với các tỉnh từ Phú Yên trở vào cho đến Bình Thuận.
Thì không mưa, trời nắng từ sớm.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai sẽ tăng lên mức là 28 cho đến 31 độ.
Không chịu tác động của không khí lạnh, vì thế.
Ở Nam Bộ và cả Tây Nguyên, thời tiết trong đêm nay và ngày mai.
Chưa có nhiều biến động, trời nhiều mây về đêm và nắng gián đoạn trong ngày.
Nền nhiệt trong nhất ngày mai ở Tây Nguyên giao động trong khoảng hai mươi năm hai mươi tám độ.
Còn Nam Bộ sẽ là 29 cho đến 31.
Trên biển, do chịu ảnh hưởng của rãnh áp thấp.
Có trục 4 bảy độ vị Bắc, vì thế ở khu vực Nam Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển khu vực huyện đảo Trường Sa.
Thì đều có mưa rào và rông nhiều nơi.
Làm cho tầm nhìn xa bị giảm thấp xuống dưới 10 km.
Kèm theo nguy cơ về lốc xoáy và gió giật gây nguy hiểm cho tàu thuyền.
Còn ở khu vực huyện đảo Hoàng Sa thì thời tiết tốt.
Thuận lợi cho các hoạt động ra khơi bám biển của bà con ngư dân.
Và sau đây là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.
hẹn gặp lại